Không có bảo hiểm y tế, người bệnh này cũng đang phải chi trả số tiền điều trị lên tới gần 100 triệu cho việc phẫu thuật cột sống bằng phương pháp cố định thông thường.
Trong khi nếu có bảo hiểm, bà chỉ phải trả khoảng gần 30 triệu đồng.
Theo quy định tại mức giá mới này, những bệnh nhân mắc các bệnh hiểm nghèo như điều trị ung thư hay thực hiện các kỹ thuật cao trong điều trị mà không có bảo hiểm y tế thì chi phí rất lớn.
Trường hợp của ông Đức ở Tây Hồ, Hà Nội cũng là một ví dụ.
Ông mổ cột sống bằng phẫu thuật robot. Không có bảo hiểm y tế, ông phải chi trả số tiền hơn 200 triệu đồng cho ca phẫu thuật này. Tôi cũng chưa có, chưa này là mình cũng chưa có hiểu hết về cái lợi ích của cái bảo hiểm y tế, rồi trong hơn nữa về cái đặc thù công việc của mình, lúc chỗ này chỗ kia, thế thành ra là mình cũng chưa mua. Tùy.

ông mổ cuộc sống bằng phẫu thuật robot không có bảo hiểm y tế ông phải chi trả số tiền hơn hai trăm linh triệu đồng cho ca phẫu thuật này
Chi phí điều trị hiện tại thì nhiều người bệnh không có bảo hiểm y tế đã phải bỏ điều trị vì không có đủ khả năng chi trả.
Và tới đây, khi giá viện phí tiếp tục tăng thêm với nhóm đối tượng này, chắc chắn lượng bệnh nhân xin về sẽ còn lớn hơn.
Hiện tại thì đối với bệnh viện thì phải tự chủ toàn bộ cái kinh phí chi thường xuyên.
Tất cả những cái kinh phí này là chúng tôi phải trông chờ vào cái khoản thu viện phí.
Tuy nhiên là có rất nhiều bệnh nhân nặng mà chưa có thẻ bảo hiểm y tế.
Là không có khả năng chi trả.
Những cái số bệnh nhân này một năm ấy là chúng tôi lên tới hàng chục tỷ là không chi trả được.
Thì trước mắt thì chúng tôi cũng kêu gọi tài trợ.
Nhưng nếu cái việc này nó diễn biến lâu dài thì bệnh viện sẽ thiếu hụt cái nguồn kinh phí.
Hiện một tấm thẻ bảo hiểm y tế có mệnh giá là 650.000 đồng.
Nếu mua theo hộ gia đình thì từ người thứ ba được giảm tới 40%.
Việc tham gia bảo hiểm mang tính chất nhân văn, phòng khi ốm đau để sử dụng.
Nhất là hiện nay, quyền lợi của người tham gia bảo hiểm y tế được mở rộng.
Nhiều kỹ thuật cao được thanh toán, góp phần cứu sống nhiều ca bệnh phức tạp.
Số tiền mà nó tăng thêm đấy thì đối với lại những cái kỹ thuật thông thường thì nó có thể sẽ tăng cao hơn một chút.
Còn đối với những trường hợp mà thực hiện những kỹ thuật phức tạp, kỹ thuật trình độ cao thì cái số tăng thêm.
Nó cũng không phải là nhiều.
Tuy nhiên là chúng tôi cũng cho rằng là cái việc mà thực hiện thông tư 02 để chúng ta đưa thêm những cái chi phí.
Vào cái giá khám chữa bệnh là một cái chủ trương hết sức là đúng.
Thứ nhất đấy là nó tạo ra sự công bằng giữa cái người tham gia bảo hiểm y tế và những người không tham gia bảo hiểm y tế.
Cái thứ hai là nó tạo thêm một cái nguồn kinh phí để cho các cái cơ sở khám chữa bệnh chúng ta có thể thay đổi.
Và nâng cao.
Chất lượng khám chữa bệnh cho người bệnh.
Theo quy định mới, giá khám bệnh sẽ tăng từ 29 đồng đến 39 đồng.
Giá ngày giường điều trị nội trú theo từng hạng bệnh viện.
Giá ngày điều trị hồi sức tích cực tăng từ 568.000 đồng đến 677.000 đồng.
Một số thủ thuật phẫu thuật được điều chỉnh tăng từ 20 đến 30.
Đặc biệt, với việc tính thêm chi phí tiền lương, phụ cấp đặc thù của nhân viên y tế vào giá dịch vụ y tế.
Nhiều dịch vụ y tế có mức tăng từ 2 đến 3 lần giá cũ và sẽ do người bệnh trả 100%. Có rất nhiều dịch vụ mà chúng tôi cũng sẽ tăng đồng loạt theo đúng thông tư 37, bao gồm cả cái tiền khám bệnh và một số kỹ thuật. Và chúng tôi cũng dự kiến sẽ thu bằng giá của bệnh nhân có bảo hiểm y tế để tạo sự công bằng giữa bệnh nhân có và không có bảo hiểm y tế. Và đây cũng là cái khuyến khích, cảnh báo những người dân mà không có bảo hiểm y tế thì nên mua, và qua đó nó cũng tác động trở lại với người dân cộng đồng là chúng ta nên tham gia bảo.
Có 3 nhóm dịch vụ dành cho người chưa có thẻ bảo hiểm y tế được điều chỉnh khung giá tối đa.
Bao gồm giá dịch vụ khám bệnh, kiểm tra sức khỏe, giá dịch vụ ngày giường điều trị.
Giá dịch vụ kỹ thuật và xét nghiệm dành cho các hạng bệnh viện.
Việc điều chỉnh tăng mức viện phí theo lộ trình để thực hiện luật bảo hiểm y tế.
Nguồn ngân sách nhà nước sẽ được chuyển sang hỗ trợ mức đóng cho người tham gia bảo hiểm y tế.
Các cơ sở y tế muốn có thu sau khi nhà nước giảm dần việc cấp ngân sách.
Sẽ phải nâng cao chất lượng dịch vụ, cơ sở hạ tầng, trang thiết bị phục vụ khám chữa bệnh.
Cũng như thái độ phục vụ người bệnh của nhân viên y tế.
Không cần phải đến bệnh viện thì cũng có thể biết rằng nếu không có bảo hiểm y tế.
Thì người dân nghèo sẽ gặp rất nhiều khó khăn khi đau ốm.
Tuy nhiên, có thể nói thông tư này ra đời cũng sẽ là động lực.
Để mục tiêu phủ sóng bảo hiểm y tế trên toàn quốc sớm trở thành hiện thực.
Bởi khi giá dịch vụ y tế tăng thì cách duy nhất để người khám chữa bệnh.
Đảm bảo an toàn tài chính an sinh cho mình, đó là tham gia vào bảo hiểm y tế.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Điểm tựa tương lai của chúng tôi cũng đã hết.